Thúc đẩy vai trò của doanh nghiệp vào giáo dục nghề nghiệp là một trong những giải pháp quan trọng.
Trong chỉ thị 24 của Thủ tướng Chính phủ về nâng cao chất lượng lao động Việt Nam.
Doanh nghiệp sẽ không còn chỉ là đơn vị tuyển dụng lao động đơn thuần.
Mà còn tham gia trực tiếp vào quá trình đặt hàng đào tạo nhân sự theo nhu cầu.
Từ đó bảo đảm nguồn lao động sẽ có thể đáp ứng ngay từ đầu vào những yêu cầu công việc.
Kỷ luật lao động và an toàn lao động.
Đây là mô hình đưa doanh nghiệp vào nhà trường tại trường Cao đẳng Công nghệ và Nông lâm Đông Bắc.
Với học sinh sinh viên hệ cao đẳng.
Khi bước vào thời gian thực hành, các em sẽ được thực hành tại chính mô hình dây chuyền sản xuất.
Được doanh nghiệp đặt tại trường.
Dây chuyền thực hành này đạt đúng tiêu chuẩn sản xuất hiện tại của doanh nghiệp.
Cơ sở vật chất thì trường được cấp rất là đầy đủ.
Và theo lúc mình đang thực tập thì mình sẽ.
Được trả lương theo công của mình.
Việc thực tập sản xuất vào đây thì lợi ích cho người học là.
Thứ nhất là cho các em biết được những cái việc làm của sau khi mình tốt nghiệp.
Để họ hình dung ra tất cả công việc, cái nghề của mình đào tạo làm được cái gì.
Và đáp ứng xã hội nó như thế nào.
Đấy là một.
Cái thứ hai, về cái thu nhập thì cơ bản là vừa đào tạo và vừa kết hợp với sản xuất.
Thì các em có một phần thu.
Thu nhập.
Thực hành chiếm đến 70-80% thời lượng học tập là đặc điểm của chương trình giáo dục nghề nghiệp.
Vì thế để doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo đem lại lợi ích kép.
Nhà trường có thể tận dụng được cơ sở vật chất của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp có thể lựa chọn đào tạo được nguồn nhân lực đạt yêu cầu sản xuất của mình.
Hiện nay tại trường Cao đẳng Công nghệ và Nông lâm Đông Bắc có một số nghề như điện tử.
Điện lạnh điện công nghiệp và nghề ô tô được doanh nghiệp đặt cơ sở để học sinh thực hành ngay tại trường.
Còn các nghề khác, học sinh phải ra ngoài doanh nghiệp thực hành. Tôi cũng đã phối hợp với gần 200 doanh nghiệp trên cả nước, 100% học sinh viên sau khi tốt nghiệp thì được nhà trường giới thiệu việc làm.
Đào tạo gắn với thị trường lao động, việc làm, người lao động sau đào tạo có việc làm ngay.
Và có thu nhập vẫn là sức hấp dẫn và điểm mấu chốt để phát triển giáo dục nghề nghiệp nước nhà.
Vì thế các nhà trường cần đẩy mạnh mô hình phối kết.
Hợp đào tạo doanh nghiệp nhà trường.
Chỉ có như vậy mới có thể góp phần vào mục tiêu phát triển nguồn nhân lực quốc gia.
Như định hướng, chủ trương của Chính phủ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đặt ra.